Thưa quý vị, một vụ nổ đã xảy ra ở đường ống dẫn khí đốt nối Litva và Latvia thuộc quận Panaveris, miền Bắc Litva.
Đây là thông tin do nhà điều hành vận chuyển khí đốt của Litva đưa ra vào ngày hôm qua.
Đài truyền hình Litva LRT cho biết ngọn lửa bốc cao khoảng 50 mét và có thể được nhìn thấy từ khoảng cách ít nhất 17 km.
Ngôi làng Valakelia với khoảng 250 cư dân đã được sơ tán để phòng tránh các thiệt hại.
Theo các nhà chức trách, chưa có thương vong và không có tài sản nào bị hư hại trong vụ nổ.
Giới chức địa phương vẫn đang tiến hành điều tra để tìm ra nguyên nhân.
Theo đánh giá ban đầu, vụ nổ xảy ra có thể là do sự cố kỹ thuật.
Hiện nguồn cung cấp khí đốt đã được khôi phục cho Latvia sau khi tạm thời bị đình chỉ.